Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa chỉ đạo Ngân hàng Nhà nước báo cáo đầy đủ trung thực về số liệu nợ xấu.
Để chuẩn bị cho kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Theo đó, ngoài những báo cáo về tình hình kinh tế xã hội, ngân sách, phòng chống tham nhũng, tội phạm.
Như mọi kỳ họp trước, tại kỳ họp này có một số nội dung đáng chú ý khác.
Đặc biệt, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam được phân công chuẩn bị báo cáo của Chính phủ.
Về kết quả xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Liên quan đến vấn đề này, số liệu gần đây cho biết, tính từ năm 2012 đến cuối tháng 6 năm 2013.
Ước tính toàn hệ thống các tổ chức tín dụng đã xử lý được 937,5 nghìn tỷ đồng nợ xấu.
Một số bộ ngành khác như Bộ Tài chính cũng sẽ được giao làm báo cáo đầy đủ.
Về xử lý tiền thuế nợ đối với người nộp thuế không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.